Với chủ trương tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp cá nhân đầu tư vào sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Hiện nay, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa đang đẩy mạnh việc cung cấp thông tin, quảng bá hình ảnh.
Khai thác lợi thế tiềm năng của huyện để thu hút các nhà đầu tư.
Kiên quyết từ chối các dự án không hiệu quả, sử dụng lãng phí đất, ảnh hưởng tới môi trường.
Đây là buổi gặp mặt hợp tác thỏa thuận toàn diện giữa tập đoàn GFS với lãnh đạo huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Nhằm phát huy tiềm năng thế mạnh của hai bên.
Theo đó, bên cạnh việc đẩy nhanh công tác chuẩn bị cho việc triển khai xây dựng dự án thủy điện sông Âm.
Với công suất 13 MW tại xã Tam Văn, huyện Lang Chánh, tập đoàn GFS sẽ tiến hành nghiên cứu đầu tư.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ, công nghệ cao, đặc sắc tại địa phương này.
Nhân dịp này, tập đoàn GFS đã trao tặng huyện Lang Chánh 500 triệu đồng để hỗ trợ đầu tư cơ sở vật chất trường học.
Ở các xã khó khăn, đồng thời cam kết tiếp tục đồng hành.
Cùng với địa phương trong công tác đảm bảo an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo. Chúng tôi nhận thấy rằng là cái định hướng phát triển của tập đoàn GFF về lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ, đây là một cái lĩnh vực rất là được Đảng, Nhà nước quan tâm, đặc biệt nó phù hợp với cái điều kiện khí hậu cũng như là thổ nhưỡng của Lang Chánh. Và cái này thì chúng tôi rất mong muốn là tập đoàn sớm được triển khai và sẽ thành hiện thực trong thời gian tới. Trong quá trình làm việc với huyện Lang Chánh và đi khảo sát thực địa thì thấy rằng Lang Chánh có rất nhiều cái tiềm năng về đất đai, mà đấy là cái hướng phát triển của tập đoàn, lại đầu tư vào cái lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Với lợi thế của địa phương là vùng cao có khí hậu trong lành, nhiệt độ trung bình năm tương đối thấp.
Không bị ô nhiễm bởi khói bụi và các loại rác thải công nghiệp.
Đây chính là điều kiện lý tưởng để triển khai trồng cây dược liệu và thực phẩm hữu cơ.
Tập đoàn sẽ đầu tư.
Cái lĩnh vực này vào trong huyện Lang Chánh để như vậy là cùng nhau để tổ chức thực hiện.
Và đặc biệt là phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo cho bà con nhân dân.
đồng bào các dân tộc nguyên ngũ huyện lang chánh
Cơ chế chính sách Lang Chánh hết sức là cởi mở và cũng hiện nay thì tập đoàn cũng chưa có.
Một cái vướng mắc khó khăn gì ở tại cái địa phương này trong cái chính sách.
Và cũng mong muốn rằng là được như vậy là Ủy ban tỉnh Thanh Hóa là tiếp tục là hỗ trợ.
Doanh nghiệp trong các lĩnh vực liên quan đất đai.
Ngoài phát triển các sản phẩm nông nghiệp hữu cơ theo chuỗi ở quy mô công nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao trong toàn bộ quy trình nhằm tạo ra các sản phẩm dược liệu quý hiếm.
Thực phẩm hữu cơ đặc sắc phục vụ thị trường trong nước và xuất khẩu sang các thị trường khó tính nhất.
Như châu Âu, Mỹ, GFS tiến tới xây dựng các mô hình nông thôn mới hiệu quả.
Thân thiện, trân trọng các giá trị văn hóa độc đáo của phương Đông.